Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, với hành vi manh động đánh người đi đường, nhóm thanh niên bị người dân nhắc nhở còn ngang nhiên kéo người đến đập phá quán ăn, khiến hành khách bỏ chạy toán loạn.
Trong đó có một người bị trọng thương. Vụ việc xảy ra vào chiều tối ngày 25 tháng 6 trên đường số 1, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 25 tháng 6, một người đàn ông chạy xe máy chở theo vợ và con nhỏ đang dừng chờ đèn đỏ tại giao lộ đường số 1 Vành Đai Trong, quận Bình Tân thì bị một nhóm người dùng mũ bảo hiểm đánh tới tấp.
Chứng kiến vụ việc, một số nhân viên quán ăn gần đó đã đến can ngăn rồi hai bên xảy ra mâu thuẫn. Một lúc sau, khoảng 20 thanh niên đi trên nhiều xe máy kéo tới dùng gạch đá, gậy gộc đập phá quán ăn.
Nhân viên tại đây cũng đã dùng cốc chén tấn công lại.
Trong lúc ẩu đả thì một nhân viên của quán bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu. Vụ việc khiến nhiều thực khách bỏ chạy tán loạn. Khi lực lượng công an có mặt thì các đối tượng đã lên xe bỏ trốn.
Hiện công an quận Bình Tân đang truy xét những người có liên quan để xử lý theo quy định.